Thoang thoảng của cái mùi như kiểu men rượu.
Và đó có lẽ chính là vì.
Cái nguyên liệu là gừng hang đúng không ạ? Vâng, đấy.
Thì nó đã có một cái mùi thấy khác lạ rồi.
Có lẽ chính cái nguyên liệu đấy.
Nó đã làm cho cái món lạp sườn.
Ở Võ Nhai, Thái Nguyên.
Có cái vị rất là khác so với lạp sườn Cao Bằng.
Hay là lạp xưởng Tuyên Quang.
Hoặc là lạp sườn ở Lạng Sơn mà Thanh Dung đã từng thưởng thức trước đó.
Chung là một cái hương vị rất là đặc biệt.
Vâng, vậy là sau cái hành trình khám phá.
Hang Phượng Hoàng và Suối Mỏ Gà.
Lại được thưởng thức những cái món ăn.
Gọi là đặc sản của người dân Võ Nhai.
Thì đúng là không còn gì tuyệt vời hơn.
Quý vị và các bạn ạ.
Vẫn là những cái món ăn tưởng chừng như rất quen thuộc.
Nhưng mà món ăn tại Võ Nhai.
Có cái hương vị rất là đặc biệt.
Với nguyên liệu mà ở riêng nơi đây mới có.
Và nếu có dịp đến với Võ Nhai.
Cũng như đến với Thái Nguyên.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thưởng thức những món ăn này nhé.
Và đến đây thì chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được dừng lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.